Sáng ngày 8 tháng 7 đã xảy ra một vụ cháy tại một cơ sở kinh doanh cầm đầu ở phường Tân Đông Hiệp.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương. Vụ cháy này đã làm 3 người tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ 22 phút tại cơ sở cầm đồ Hương Huy Hoàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Dương đã điều động 15 chiến sĩ.
Phòng cháy chữa cháy và ba xe tới hiện trường. Một tiếng sau, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy làm 3 người tử vong. Nguyên nhân của vụ cháy hiện đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.